Còn tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng chức năng vừa bắt quả tang 17 người bao gồm 9 nữ và 8 nam.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Galaxy ở thôn Diễm Thượng 2.
Xã Định Liên, huyện Yên Định do Lê Bá Cường làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Một đầu thu camera cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Trịnh Huỳnh Phong.
Sinh năm 1994 ở xã Trường Xuân, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.